Việt Nam với gần 1 triệu lễ hội hàng năm, nhiều lễ hội đã tồn tại hàng nghìn năm.
Giúp con người nhớ về cội nguồn, hướng thiện và tạo dựng một cuộc sống tốt lành yên vui.
Tuy nhiên hiện nay không gian lễ hội đã xuất hiện ngày càng nhiều hành vi phản cảm, bạo lực, thương mại hóa.
Ngay từ đầu mùa lễ hội 2017, Cục Văn hóa Cơ sở đã được Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Giao thành lập các đoàn kiểm tra hoạt động lễ hội trên địa bàn cả nước.
Đặc biệt là tập trung trọng điểm vào những vấn đề nổi cộm của các mùa trước như là cướp phết ở Hiền Quan, Phú Thọ.
Bàn Giản Vĩnh Phúc, hiến sinh ở lễ hội ném thượng Bắc Ninh, Đông Cuông ở Yên Bái.
Các quy định về công tác quản lý lễ hội liên quan đến việc xử phạt hành chính với những người tham gia.
Có hành vi không đúng với văn minh lễ hội nằm giải rác tại nhiều văn bản.
Tuy nhiên, chế tài xử lý người tổ chức cũng như người tham gia lễ hội thì chưa đầy đủ.
Các hành vi và mức độ xử phạt còn nhẹ.
Trong năm 2017, Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện đã chỉ đạo Cục Văn hóa Cơ sở phối hợp với các cơ quan liên quan.
Xây dựng dự thảo nghị định trình chính phủ về quản lý hoạt động lễ hội.
Nghị định này sẽ kế thừa những quy định có ở các văn bản trước đây và có điều chỉnh, bổ sung những quy định mang tính răn đe.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ cố gắng hoàn thiện sớm để mùa lễ hội năm 2018 có căn cứ xử phạt.